hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại đây, Châu Ngọc Quốc An sinh năm 1997, Võ Tấn Đạt sinh năm 1995 và Bảo đã đuổi đánh anh Bỉnh, khiến anh này phải bỏ lại xe thoát thân.
Sau đó các đối tượng báo cho kẻ chủ mưu là Lê Anh Tú, sinh năm 1987, ngụ quận 3, để đem chiếc xe cướp được gửi vào nhà xe của ga Sài Gòn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 đã bắt được An, Đạt và Tú sau vài ngày gây án.
Hiện đơn vị này đang hoàn tất thủ tục tố tụng để xử lý các đối tượng theo quy định.
Đồng thời vận động nghi can Mai Văn Thế Bảo ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Như vậy, các đối tượng đã dùng thủ đoạn gọi nhân viên bán hàng đến địa chỉ đã chuẩn bị trước để lợi dụng cướp tài sản.
Do đó, người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.